Trong bối cảnh kinh tế và thương mại thế giới đều được dự báo tăng chậm lại, cùng với những khó khăn trong nước về dịch tả lợn châu Phi, biến đổi khí hậu.
Nhất là tình trạng xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long, hạn hán ở một số nơi ở các tỉnh Tây Nguyên.
Tuy nhiên, ngành nông nghiệp nước ta vẫn duy trì đà tăng trưởng khá trong quý I năm 2019.
Trong quý I, tổng kim ngạch xuất khẩu toàn ngành nông nghiệp đạt 8,8 tỷ đô la Mỹ, trong đó giá trị xuất khẩu lâm sản tăng 16,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
So với giá trị nhập khẩu nông lâm thủy sản, toàn ngành đã xuất siêu 1,55 tỷ đô la Mỹ. Nhờ đẩy mạnh công tác kiểm soát chăn nuôi an toàn sinh học.
Tăng cường các biện pháp dập dịch và ngăn chặn việc vận chuyển lợn và các sản phẩm từ lợn ở vùng dịch.
Hiện ba ổ dịch tả lợn châu Phi tại Hưng Yên, thành phố Hà Nội và tỉnh Hải Dương đã qua hơn 30 ngày chưa phát sinh ổ dịch mới, đủ điều kiện để công bố hết dịch. Sau 30 ngày thì là không có hiện tượng lợn chết nữa, nhưng mà được khử trùng tiêu độc đảm bảo rồi, họ công bố hết dịch. Và họ công bố cái dịch ấy, thì lợn và sản phẩm lợn ấy của họ đó.